Một đường dây hoạt động tín dụng đen quy mô lớn với số tiền các đối tượng thu lời bất chính lên đến cả chục tỷ đồng.
Vừa bị công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước triệt phá và bắt giữ 11 đối tượng.
Cơ quan công an xác định đã có hàng trăm người dân lao động bị sập bẫy tín dụng đen của nhóm đối tượng này.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều giấy tờ tài liệu có liên quan đến hoạt động cho vay tiền.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận đường dây hoạt động tín dụng đen từ năm hai nghìn.
Địa bàn hoạt động tại các huyện Phú Riềng, Bù Đăng, Đồng Phú và thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Có những giao dịch người vay phải trả tiền lãi cao gần 300% một năm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Những ai là nạn nhân của nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen này?
Hãy liên hệ với công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước qua các số điện thoại.
825 379 để được sự giúp đỡ.
Sau hơn một ngày khẩn trương điều tra xác minh, công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng Đới Văn Duẩn, sinh năm 1992.
Chú tại xã Yên Lạc, huyện Như Thanh vì hành vi cướp tài sản.
Nhận được tin báo của nạn nhân, công an huyện Như Thanh đã nhanh chóng điều tra làm rõ.
Và bắt giữ đối tượng Đới Văn Duẩn là thủ phạm gây ra vụ án.
Duẩn khai nhận vào tối ngày 2 tháng 1 năm 2020 đã thuê xe ôm trở về huyện Như Thanh.
Với giá 200.000 đồng.
Khi đến địa phận huyện Như Thanh, lợi dụng địa hình đồi núi hiểm trở vắng người qua lại.
Duẩn đã dùng dao uy hiếp và cướp chiếc xe máy của người lái xe ôm.
Sau đó đem xe về huyện Nông Cống bán lấy tiền ăn chơi và bỏ trốn ra Hà Nội.
Được biết, Đới Văn Duẩn đã có một tiền án về tội lạm dụng tín nhiệm để chiếm đoạt tài sản.
Hiện đang trong thời gian chấp hành án treo nhưng vẫn tiếp tục phạm tội.
Vào đêm ngày 3 tháng 1 tại khu vực km 72+700 quốc lộ 9 thuộc địa phận thôn Làng Vây, xã Tân Long, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, lực lượng bộ đội biên phòng Quảng Trị đã phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển một số lượng lớn rượu ngoại không rõ nguồn gốc. Thông tin mở đầu cụm tin vắn. Tiến hành kiểm tra phương tiện xe ô tô đầu kéo đang lưu thông theo hướng từ Lao Bảo về Đông Hà, tổ công tác đã phát hiện trên xe có trên 500 chai rượu ngoại không có hóa đơn và chứng từ.
chứng minh nguồn gốc. Tổng trị giá hàng hóa khoảng 100 triệu đồng.
Bước đầu người điều khiển phương tiện là Huỳnh Văn Cường, chú tại thành phố Đà Nẵng.
Khai nhận số rượu trên mua ở thị trấn Lao Bảo vận chuyển về Đông Hà bán kiếm lời.
Hiện lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản phạm tội quả tang để xử lý theo quy định của pháp luật.
Gần 1 tấn sản phẩm động vật gồm lòng mỡ và nầm lợn đã bốc mùi hôi thối.
Vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì phối hợp với đội quản lý thị trường số 1.
Cục Quản lý Thị trường Bắc Ninh kiểm tra thu giữ, lập biên bản để tiêu hủy.
Chủ hàng là Trương Văn Thành ở xã Tam Đa, huyện Yên Phong.
Khai nhận thu gom số sản phẩm động vật trên ở các tỉnh lân cận.
Khi đang giao hàng cho các cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm tại khu vực thành phố Bắc Ninh.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tại thời điểm kiểm tra, Trương Văn Thành không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên.
Thưa quý vị, thị trường Tết luôn bị tấn công bởi các loại thực phẩm bẩn.
Trôi nổi không rõ nguồn gốc.
Bởi đây chính là cơ hội kiếm lời lớn của các gian thương.
Và đồng hành cùng với nỗi lo về an toàn thực phẩm của người dân.
Là sự nỗ lực không ngừng nghỉ của các lực lượng chức năng.
Căng mình với công tác kiểm tra, ngăn chặn thực phẩm bẩn đến tay người tiêu dùng.
Chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay sẽ tiếp tục với mục điểm báo.
Điểm qua những thông tin nổi bật trên các số báo ra trong sáng ngày hôm nay.
Và đến điểm qua những trang báo này thì xin mời biên tập viên đồng hành.
Vâng ạ, xin cảm ơn chị Đinh Hạnh.
Và ngay sau đây tôi xin gửi tới quý vị những thông tin chi tiết.
Trong các số báo ra sáng sớm ngày hôm nay.
Thưa quý vị, trên báo Thanh Niên đã có nội dung bài viết như sau.
Cũng về Nghị định 100 năm 2019 quy định về xử phạt các hành vi vi phạm an toàn giao thông.
Với hành vi đó chính là đeo tay nghe khi lái xe thì có thể sẽ bị xử phạt đến 1 triệu đồng.
Và thông tin này thì cũng đã có rất nhiều tranh cãi xung quanh mức phạt này.
Và đây sẽ là ghi nhận trên báo Thanh Niên.
Thứ nhất là nhiều ý kiến thì cho rằng là việc đeo tai nghe khi lái xe.
Đảm bảo quan sát và điều khiển phương tiện giao thông.
Và mức phạt 1 triệu đồng là quá cao.
Trong bối cảnh hiện nay thì đeo tay nghe khi đi đường để tìm đường.
Hoặc các xe ôm công nghệ đeo tay nghe để tiện nghe điện thoại là hết sức phổ biến.
Cần bổ sung một số trường hợp cụ thể với quy định này.
Cũng trên báo Thanh Niên online thì có một số những thông tin trái ngược với luồng ý kiến trên.
Nhiều ý kiến thì hoàn toàn ủng hộ với mức phạt này.
Và cho rằng việc đeo tay nghe khi lái xe sẽ gây mất tập trung.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Xin được chuyển sang một thông tin khác trên số báo Dân Việt.
Thưa quý vị, trước thông tin giá thịt lợn nhập khẩu về nước ta.
Chỉ ở giai đoạn 25.000 đến 26.000 đồng một kg.
Báo Dân Việt đã tìm hiểu xung quanh thông tin này qua bài viết.
Đó chính là thực hư thông tin giá thịt lợn nhập khẩu chỉ 25.000 đồng một kg.
Khảo sát tại một số siêu thị lớn như là.
Vinmark, Lotte và một số doanh nghiệp nhập khẩu lợn cho thấy.
Thực tế thì không phải như vậy.
Hiện giá thịt lợn nhập khẩu trong siêu thị thì giá đang ở mức là
đồng cho đến 300 đồng một kg.
Còn với doanh nghiệp nhập khẩu thì cho rằng giá thấp nhất.
Cũng phải 90.000 đồng một kg, chưa tính thuế.
Cũng trên báo Dân Việt thì đại diện nhiều đơn vị nhập khẩu thịt lợn.
Cũng khẳng định rằng ở thời điểm hiện tại chắc chắn thì không thể.
Có thịt lợn nhập khẩu với giá rẻ như vậy.
Còn đại diện Cục Chăn nuôi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thông tin thêm, thông tin giá thịt lợn nhập khẩu chỉ khoảng.
Từ 26.000 đồng cho đến 30.000 đồng một kg là không chính xác.
Bởi hiện nay trên thị trường thì nhiều sản phẩm thịt lợn nhập khẩu.
Vào Việt Nam đã có giá rất cao.
Còn trên báo Nông nghiệp Việt Nam có ghi nhận bài viết.
Do xâm nhập mặn xuất hiện sớm ở mức gay gắt.
Thì sản xuất nông nghiệp và đời sống của người dân.
Ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long cũng sẽ bị ảnh hưởng rất lớn.
Thứ nhất, Bộ cho biết rằng và có khoảng 350.000 hecta vụ đông xuân.
Năm 2019 2020 cùng một phần diện tích của vụ mùa vụ thu đông.
Chưa thu hoạch sẽ bị ảnh hưởng của hạn mặn.
Cũng trên báo Nông nghiệp Việt Nam, bên cạnh đó thì khoảng
Hectare cây ăn trái, 500.000 người dân trong vùng.
Không có khả năng chủ động được nguồn nước sẽ bị thiếu nước.
Và hạn hán, xâm nhập mặn, thiếu nước cũng sẽ ảnh hưởng đến phần lớn.
Diện tích nuôi trồng thủy sản tại đồng bằng sông Cửu Long.
Thưa quý vị, chỉ còn mấy tháng nữa thôi thì chúng ta sẽ kết thúc.
Năm 2019 và Tổng công ty Đường sắt Việt Nam tiếp tục ghi nhận.
Những số liệu không mấy khả thi, đó chính là khi mà không đạt.
Kế hoạch đặt ra sẽ nối dài những khó khăn và đã tụt giảm.
Trên ghi nhận về vấn đề này thì báo Tiền Phong đã có bài viết.
Đó chính là đường sắt bết bát vì hàng không.
Giá rẻ. Trên báo Tiền Phong cho rằng năm 2019 doanh thu công ty mẹ đã giảm 7%.
So với cùng kỳ và thấp hơn 3 so với kế hoạch.
Lợi nhuận sau thuế chỉ đạt gần 14 tỷ đồng, bằng 14% so với năm trước.
Và một trong những nguyên nhân của tình trạng này chính là áp lực.
Cạnh tranh ngày càng tăng từ hàng không giá rẻ và đường bộ cao tốc.
Về vận tải hành khách, về vận tải hàng hóa, đường sắt đang phải chịu.
Áp lực cạnh tranh với đường biển và đường bộ đã dẫn tới thị phần.
Vận tải đường sắt.
Liên tục giảm.
Một chiếc điện thoại di động là rất đơn giản và người ta sử dụng.
Chiếc điện thoại hiện nay không chỉ để nghe và gọi hay là để nhắn tin.
Đơn thuần nữa mà còn để chơi và giải trí.
Vâng ạ, với rất nhiều tiện ích từ chiếc điện thoại đem đến cho người.
Tiêu dùng. Chính vì vậy mà rất nhiều người sử dụng điện thoại.
Tôi cảm giác như là hình với bóng vậy. Và có lẽ rằng chứng nghiện.
Điện thoại thì là có thật và người ta sử dụng mọi lúc mọi nơi.
Và ngay cả khi tham gia giao thông và nhiều tình huống bi hài.
Đã xảy ra.
Ngã sấp mặt vì quá tập trung vào điện thoại di động.
Lao xe xuống kênh mương cũng vì điện thoại di động.
Thậm chí đến như thế này vẫn không rời.
Điện thoại.
Thực tế thì việc cấm sử dụng.
Điện thoại khi tham gia giao thông đã có từ lâu.
Thế nhưng hầu hết người dân vẫn chưa tuân thủ. Tuy nhiên tình trạng này.
Sắp tới chắc chắn sẽ có thay đổi bởi Thủ tướng Chính phủ vừa chính thức.
Ký ban hành nghị định số 100 2019.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
Thay thế Nghị định số 46/2016 của Chính phủ.
Với nhiều điểm mới. Nghị định này sẽ.
Đã chính thức có hiệu lực bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Vâng, trong đó thì sẽ tăng nặng mức xử phạt.
Đối với hành vi sử dụng điện thoại khi lái xe với mức cao nhất.
Là lên đến 2 triệu đồng. Ngoài việc bị phạt tiền.
Thì người điều khiển xe sẽ thực hiện hành vi vi phạm.
Mà gây tai nạn giao thông cũng sẽ bị tước quyền sử dụng.
Giấy phép lái xe từ 2 cho đến 4 tháng.
Hình ảnh này thường xuyên xuất hiện. Vừa lái xe, vừa nghe điện thoại di động.

xe máy xe đạp thậm chí
Đầu tiên thì chúng ta cần phải biết rằng là.
Một trong những cái nguyên tắc để có thể phòng tránh.
Được tai nạn đó là người lái xe phải có.
Một cái tầm nhìn tốt và một cái khả năng quan sát tốt.
Cái khả năng quan sát ở đây không phải.
Chỉ là cái việc người ta phải mở mắt ra.
Mà quan sát còn là việc tập trung.
Và đi theo từng cái hành vi ở trên đường.
Thế nhưng mà khi mà chúng ta sử dụng điện thoại.
Thì thay vì tập trung vào các hành vi.
Trên đường thì chúng ta sẽ tập trung vào.
Chiếc điện thoại và như vậy thì tiềm ẩn.
Nguy cơ rất là cao. Cái vấn đề thứ hai là.
Nó không chỉ là nó là che khuất tầm nhìn của chúng ta.
Mà nó còn dẫn đến là.
Trong quá trình chúng ta nhìn vào điện thoại.
Đôi khi tay lái chúng ta để lệch.
Là sẽ tạo ra những cái hành động bất ngờ.
Có thể gây ra tai nạn giao thông.
Ngay cả ô tô chở học sinh.
Xe vận tải nặng.
Không ngoại lệ. Với ý thức.
Chủ quan như thế này khi có tình huống.
Đột ngột xuất hiện, liệu lái xe.
Có trở tay kịp. Trong khi đường.
Rất đông, các phương tiện nối đuôi nhau.
Chỉ cần sơ ý, mất tập trung.
Có thể gây tai nạn liên hoàn, hậu quả.
Rất thương tâm.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO, mỗi năm có.
Hơn 1,25 triệu người thiệt mạng.
Và từ 20 đến 50 triệu người khác.
Nguy cơ bị tai nạn giao thông.
Những người thường xuyên sử dụng điện thoại.
Có nguy cơ gặp tai nạn cao gấp 4.
Lần so với những người tập trung.
Điều khiển phương tiện giao thông. Vâng.
Tôi cảm thấy là.
Khi mà mình đang.
Điều khiển phương tiện giao thông.
Đang tham gia giao thông thì tốt nhất là không lên.
Nghe điện thoại bởi vì lúc đó.
Mình sẽ gây nguy hiểm.
Cho bản thân cũng như là gây.
Nguy hiểm cho những người tham gia giao thông.
Cùng với mình.
Người tham gia giao thông vừa điều khiển.
Phương tiện vừa nghe điện thoại, nhắn tin.
Thậm chí vừa đi vừa nghe.
Trên một đoạn đường dài cả cây số.
Hiểm họa ngay bên cạnh.
Việc phát hiện người điều khiển mô tô, xe máy.
Thì đơn giản.
Đối với ô tô, đa phần các xe đã được.
Dán kính đen hoặc phản ánh sáng.
Việc phát hiện và xử lý cũng rất khó khăn.
Cái việc xử lý.
Hành vi này rất là khó khăn.
Bởi vì sao? Bởi vì là.
Thứ nhất là nó liên quan đến.
Cái việc là.
Rất khó để chứng minh.
Với cả những cái phương tiện hiện đại hiện nay.
Đều có dán kính đen lại, cảnh sát giao thông không thể chứng minh được.
Thế nên đối với hành vi này.
Theo quan điểm của tôi là phải tuyên truyền để người ta hiểu.
Làm sao là chúng ta tham gia giao thông.
Không phải chỉ vì bản thân mình.
Mà còn vì những người xung quanh nữa.
Để đảm bảo rằng là tai nạn giao thông có thể giảm.
Và giữ bình yên cho mọi gia đình.
Điểm A, khoản 4 điều 5.
Của nghị định quy định.
Phạt tiền từ 1 đến 2 triệu đồng.
Đối với người điều khiển xe ô tô.
Và các loại xe tương tự.
Xe ô tô dùng tay sử dụng điện thoại di động.
Khi đang điều khiển xe chạy trên đường.
Còn đối với xe mô tô, xe gắn máy.
Kể cả xe máy điện.
Sẽ bị xử phạt tiền từ 600 đến 1 triệu đồng.
Xử phạt là biện pháp răn đe cuối cùng.
Quan trọng vẫn là ý thức của người dân.
Mỗi khi ra đường.
Đảm bảo tính mạng cho mình, cho mọi người.
Mới là điều đáng quan tâm.
Vâng, thưa quý vị, có thể nói là những quy định mới.
Siết chặt các hành vi vi phạm giao thông.
Đang là đề tài nóng của những ngày đầu năm 2000.
Và để nâng cao nhận thức của mỗi người dân.
Công tác tuyên truyền đã được thực hiện sâu rộng.
Bằng nhiều hình thức.
Và tối qua tại Hà Nội, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Phối hợp với Bộ Công an và công ty Toyota của Việt Nam.
Đã tổ chức lễ trao giải liên hoan phim.
toàn quốc về an toàn giao thông năm hai nghìn hai mươi.
mười chín với chủ đề.
Đã uống rượu bia không lái xe.
Sau hơn 4 tháng kể từ khi phát động.
Ban tổ chức liên hoan phim.
Đã nhận được hơn 200 tác phẩm dự thi ở.
Ba thể loại: phóng sự, khoa giáo và clip ngắn.
Đây là năm ban tổ chức nhận được.
Nhiều tác phẩm dự thi nhất.
Các tác phẩm thể hiện rõ ràng tính thời sự.
Trong nhiều khía cạnh liên quan đến an toàn giao thông.
Và ý thức của người dân.
Với chủ đề đã uống rượu bia không lái xe.
Trong đó tập trung vào các nội dung như.
Thực trạng chấp hành pháp luật.
Vấn đề mất an toàn giao thông.
Tai nạn giao thông do người lái xe sử dụng rượu bia.
Những nguy cơ, những hệ lụy, những giải pháp.
Tại lễ trao giải, ban tổ chức đã trao.
Các giải nhất, nhì, ba cho các tác phẩm xuất sắc.
Trong đó tác phẩm.
Đừng để khẩu hiệu mãi là khẩu hiệu.
Của truyền hình Công an Nhân dân ANTV.
Được thực hiện bởi nhóm tác giả.
Đăng Khang, Mạnh Tùng, Thùy Linh, Quang Minh.
Đã giành được giải ba.
Tại cuộc thi.
Nếu như cứ đến Tết người dân lại có thói quen.
Là đổi tiền lẻ thì năm nay người dân sẽ cần.
Phải thay đổi thói quen này.
Vâng, đúng là như vậy, đại diện ngân hàng nhà nước.
Cho biết rằng sẽ không phát hành tiền lẻ.
Mệnh giá thấp nhân dịp Tết Canh Tý.
Năm 2020 và đây cũng là chủ trương.
Mà ngân hàng nhà nước đã thực hiện.
Xuyên suốt từ nhiều năm, giúp tiết kiệm được.
Cho ngân sách hàng trăm tỷ đồng mỗi năm.
Ngân hàng Nhà nước sẽ không phát hành tiền lẻ mệnh giá thấp.
Gồm tờ tiền các mệnh giá như.
Đồng, 200 đồng, 500 đồng.
Đồng, 2.000 đồng và 5.000 đồng.
Như mọi năm, cơ quan điều hành.
Sẽ chủ động cung cấp tiền mệnh giá.
Nhỏ là dưới 10.000 đồng gồm.
Cả tiền cũ và tiền mới đã in và phát hành.
Vào các thời điểm trong năm trước Tết Nguyên đán.
Đồng thời điều hòa cung ứng.
Đủ tiền mặt cho nền kinh tế.
Đảm bảo nhu cầu thanh toán vốn tín dụng.
Trước và sau Tết. Với tiền lẻ.
Mệnh giá từ 10.000 đồng trở xuống.
Ngân hàng Nhà nước đã chỉ đạo đẩy mạnh.
Đưa ra lưu thông từ tháng 4 cho đến.
tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Một tin vui đối với người.
Lao động. Theo thông tin vừa được.
Cục Quan hệ Lao động Tiền lương, Bộ Lao động.
Thương binh và Xã hội đưa ra mức thưởng.
Tết Nguyên đán năm nay bình quân sẽ vào.
Khoảng một tháng lương, tương đương.
là hơn sáu bảy trăm linh đồng
Trăm nghìn đồng một người. Tổng hợp kết quả từ 40 tỉnh thành phố với gần 25.000 doanh nghiệp có báo cáo gửi về, tính đến.
với gần hai mươi năm doanh nghiệp

mức này đã tăng bảy
So với thưởng dịp Tết Nguyên đán năm ngoái.
Trong đó công ty cổ phần có.
Vốn góp chi phối của nhà nước.
Mức thưởng cao nhất, kế đến là doanh nghiệp.
FDI, doanh nghiệp dân doanh.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên 100% vốn nhà nước.
Mức thưởng cao nhất cho một cá nhân.
thì tết nguyên đán năm hai nghìn hai mươi

Là 950 triệu đồng tại doanh nghiệp kinh doanh hoạt động.
Trong lĩnh vực sản xuất sản phẩm nhựa.
Sinh học tại tỉnh Hải Dương.
Với việc mỗi năm cung ứng.
Cho thị trường khoảng 70.000 chậu quất.
Xã Cẩm Hà, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Được xem là thủ phủ quất của khu vực miền Trung.
Vào sáng ngày 4 tháng 1.
Ngày hội quất cảnh Cẩm Hà lần thứ 5.
Đã được diễn ra và đây là cơ hội.
Giới thiệu và tôn vinh làng nghề.
Đồng thời khuyến khích các nghệ nhân, nông dân Cẩm Hà.
Phát triển nghề trồng quất thành một thương hiệu độc đáo.
Trong những năm trở lại đây, làng nghề trồng hoa.
Cây cảnh ở Cẩm Hà, thành phố Hội An.
Nổi lên như là nơi quy tụ.
Những nghệ nhân trồng quất cảnh nổi tiếng.
Tại Việt Nam. Tại ngày hội.
Các nghệ nhân đã trổ tài trong phần thi.
Chiết cành, tạo dáng cây quất.
Không khí giao lưu.
So tài rộn ràng phấn khởi.
Cùng với đó, niềm vui ngày hội năm nay.
Được nhân lên khi mà quất được mùa.
Trong là cũng nén nông, trong là quật cũng được, cái mấy năm là cũng mưa nhiều, cho nên quật cũng nấm nhiều, cho nên năm nay mưa ít, thì trong là cũng được. Để tham gia phần thi là quật. Và ban tổ chức chúng tôi cũng xin được trân trọng kính mời các đồng chí đại biểu lãnh đạo, các đồng chí đại biểu khách mời chúng ta về tại. Nghề trồng quất tại xã Cẩm Hà.
Đã có hàng chục năm nay.
Tổng diện tích trồng quất của toàn xã.
Là gần 65 hecta.
Những cây quốc thế, quốc cảnh độc đáo.
Của những nông dân qua những ngày tháng.
Cần mẫn chăm sóc được đem trưng bày.
Tại ngày hội để người dân.
Và du khách chiêm ngưỡng cũng như đặt mua.
Đối với xã Cam Hà thì cái cây quật.
Là chiếm một cái vị trí kinh tế.
Hàng đầu của địa phương.
Đối với địa phương thì có khoảng là.
Trên 500 hộ trồng quất.
Trên tổng số dân số là khoảng 2.000 hộ.
Và hàng năm cái thu nhập này thì rất là cao.
Như năm 2019 là thu nhập.
Từ kinh tế vườn hoa cây cảnh.
Khoảng 39,5 tỷ đồng.
Việc mà tổ chức cái.
Cái ngày hội quật cảnh này.
Năm nay là năm thứ năm.
Thì nó cũng đã góp phần.
Trong cái việc mà.
Chuyển tải cái hình ảnh của cái.
Cái loại cây cảnh này.
Mọi người ở gần xa.
Từ đó thì giúp.
Cái việc tiêu thụ của bà con nông dân.
Nó tốt hơn.
Ban tổ chức Ngày hội Quất cảnh Cẩm Hà.
Cho biết, trong những năm tới đây.
Sẽ mở rộng quy mô ngày hội.
Để trở thành hội hoa xuân quất cảnh.
Sản phẩm được tiêu thụ ngay tại đây.
Quý vị thân mến, có rất nhiều người.
Nghĩ rằng để làm được công tác thiện nguyện.
Thì cần có cả điều kiện về.
Kinh tế và về sức khỏe.
Nhưng thực tế thì không phải vậy.
Không quan trọng bạn là ai.
Bạn làm ngành nghề gì?
Chỉ cần xuất phát từ cái tâm thiện.
Thì đều có thể góp sức mình.
Làm những việc hữu ích cho xã hội.
Vâng, và đây cũng chính là câu chuyện.
Mà chúng tôi sắp gửi tới quý vị và các bạn.
Câu chuyện về một nữ cựu chiến sĩ công an.
Nay đã ở độ tuổi xưa nay hiếm.
Thế nhưng vẫn hết mình cống hiến sức lực.
Thời gian, thậm chí là tích góp cả lương hưu của mình.
Để giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn.
Đặc biệt là những chiến sĩ công an về hưu thuộc diện chính sách.
Ở khắp mọi miền Tổ quốc.
Như vậy nếu chính thức.
Để mà làm.
Cái công việc này.
Thì cho đến.
Là phải trên 10 năm.
Trên 10 năm thì.
Các cái tỉnh.
Bắc và Đông Bắc.
Là coi như là.
Ban liên lạc cán bộ nha công an.
Đã đi một năm.
Là hai đợt.
Tri ân 27 tháng 7.
Đền ơn đáp nghĩa là một.
Thứ hai là.
Cho những người khó khăn.
Những người nghèo.
Bà Lê Thu.
Tên thật là Đào Thị Loan.
Hiện là tri hội trưởng tri hội tán trợ.
Chữ thập đỏ Thăng Long.
Bà đã dành phần lớn thời gian của cuộc đời mình.
Để dẫn dắt tri hội, vận động nhà hảo tâm.
Ngay cả con cháu của bà.
Cũng được lan tỏa tinh thần.
Và nhiệt huyết ấy.
Để chung tay ủng hộ những mảnh đời bất hạnh.
San sẻ khó khăn với những cán bộ công an hưu trí.
Ở vùng sâu vùng xa.
Khi tôi thành lập.
Cái chi hội này ấy.
Thì tôi phải là của.
Chữ thập đỏ.
Khi người ta công nhận.
Kết nạp tôi vào hội Chữ Thập Đỏ.
Có quyết định hẳn hoi.
Là một cái chi hội.
Và tôi là chi hội trưởng.
Thì lúc bấy giờ tiêu chí.
Của chúng tôi ấy.
Chỉ nghĩ là mình làm sao mình đùm bọc.
Anh em hưu trí công an.
Và đấy, những người hưu trí.
Hai 30 năm nay rồi nhé.
Nhất là về.
Trong cái lúc mà.
Thái còn thời bao cấp đã nghỉ rồi.
Tôi cũng không thể ngờ được là.
Mỗi một lần mà cứ đi gặp.
Cán bộ hưu trí công an.
Mình đã cảm động.
Nhưng mà mình lại thấy cái tình cảm.
Như là mình như là được.
Hun đúc lại.
Như mình lại nhớ lại cái thời mình.
Và mình cũng là một chiến sĩ công an.
Với cái tuổi như thế.
Thế rồi thì sức khỏe.
Cũng không phải là ấy lắm.
Đi cũng vất vả lắm ấy.
Thế nhưng mà bác rất hăng hái.
Và có những cái lúc ấy.
Mà nó cấp bách.
Chưa được hoặc là người ta mới hứa ủng hộ.
Thì ông Bác cũng đã.
Tự ứng ra.
Thậm chí là động viên.
Để nó kịp thời.
Đi vào thực hiện cái đó.
Kết quả mà.
Đóng góp thì.
Cũng phải nói là các cháu.
Trước hết là các con của Bác.
Các cháu của bác. Thế rồi.
Còn nuôi.
Người đỡ đầu đó gì đó.
Là bác ấy động viên.
Tích cực tham gia vào vận động.
Vào cái cuộc.
Ở tuổi 87.
Bà vẫn ấp ủ nhiều dự định.
Kế hoạch cho những chuyến đi từ thiện.
Bà tâm niệm rằng.
Làm những việc thiện xuất phát từ sự tận tâm.
Tận tụy cũng chính là.
Tích góp công đức cho con cháu.
Tâm huyết của bà nhận được sự ủng hộ.
Hết mình từ mọi thành viên trong gia đình.
Có lẽ nhờ đó.
Mà bà như được tiếp thêm sức mạnh.
Để tiếp tục hành trình từ thiện.
Cho cộng đồng.
Trong tâm của tôi.
Tôi cũng đều mong ước là.
Làm sao mà tôi.
Có được sức khỏe.
Giữ được sức khỏe.
Vì cái tuổi.
Không còn trẻ nữa.
Nhé, sức yếu rồi.
Gần 90 tuổi rồi.
Cố gắng mình giữ.
Và từ cái đấy.
Con cháu mình theo.
Và tiếp tục.
Để mà làm những công việc này.
Dù được trao tặng danh hiệu.
Là một trong 10 công dân thủ đô ưu tú.
Bà vẫn giữ một đức tính khiêm nhường.
Đối với bà.
Làm việc thiện chẳng bao giờ là đủ.
Chẳng gắn bó với từ thiện.
Luôn hy vọng sẽ còn có thể.
Hoạt động được nhiều hơn nữa.
giúp đỡ tự nhiên

Vâng, tìm thấy niềm vui cho mình.
Từ niềm vui của người khác.
Thông điệp từ nghĩa cử của cựu nữ chiến sĩ công an.
Đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo.